Rút kinh nghiệm từ các cơn bão trước, đặc biệt là bão số 2 đã khiến cho 8 người thiệt mạng và hai thuyền viên mất tích trên tàu VTB 26 vào tháng 7 vừa qua.
Trong cơn bão số 10 này, với sức gió được dự báo từ cấp 12 đến 15, mức độ cực kỳ nguy hiểm cho tàu thuyền trên biển.
Vì vậy, việc kêu gọi tàu thuyền về nơi neo đậu tránh chú bão đang được các đơn vị địa phương gấp rút triển khai.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, bão số 10 hiện vẫn đang mạnh lên.
Dự báo nhiều khả năng sẽ đổ bộ vào khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình ở cấp 12 vào đêm ngày 15 tháng 9, rạng sáng ngày 16 tháng 9.
Vùng ảnh hưởng của bão có bán kính lên đến 500 km từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Để đảm bảo an toàn cho tàu thuyền trên biển, lệnh cấm biển đã được thực hiện từ các tỉnh từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.

cái nghề an như vang được chú ý trong này
Nay tàu khách, tàu hàng không thông thạo luồng này.
Đúng không ạ? Không có phương án.
Ví dụ như người ta đi đánh bắt, người ta có cảng, người ta có phương án liên tục thông tin. Còn cái.
Anh vãng lai là nguy hiểm lắm.
Và cái này là kể cả các đảo, kể cả du lịch nữa.
Chỗ này là hết sức phải nhấn.
Với bán kính ảnh hưởng lên đến 500 km từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Trong khi tại khu vực này có hàng chục nghìn tàu thuyền của ngư dân, khách du lịch hoạt động.
Vì vậy, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương.
Triển khai các giải pháp ứng phó, kêu gọi tàu thuyền trên biển di chuyển về nơi trú tránh an toàn.
Kiên quyết không để tàu thuyền ra khơi.